Với quan niệm ăn chay tốt cho sức khỏe và thậm chí có thể chữa được một số bệnh.
Ngày càng có nhiều người đang chuyển từ ăn mặn sang ăn chay.
Nhưng theo các chuyên gia dinh dưỡng, không phải ai cũng có thể ăn chay được.
Và ăn chay cũng cần phải đúng cách.
Tại Việt Nam, việc ăn chay đã không còn gói gọn trong ý nghĩa tôn giáo.
Các nghiên cứu khoa học gần đây đã chỉ ra những lợi ích của việc ăn chay.
Trong lối sống khỏe, an vui được khuyến khích mạnh mẽ và trở thành xu hướng của thời đại.
Chính vì thế, ở thành phố Hồ Chí Minh ngày càng có nhiều quán cơm, nhà hàng chuyên bán thức ăn chay mọc lên như nấm.
Đặc biệt, trong không khí đại lễ Vu Lan, chủ đề này càng nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Cái dịp lễ Vu Lan này, cái lượng khách thì nó sẽ tăng và đông gấp đôi, có khi gấp ba so với ngày bình thường.
So với bây giờ thì cái lượng khách mà người ta chọn cái nhu cầu ăn chay rất là phổ biến.
Không những độ tuổi già mà anh thấy có những người trẻ.
Họ cũng có thể là ăn chay.
Ăn chay để có sức khỏe.
Giống như thông điệp của mọi người thường hay nói là ăn chay để bảo vệ môi trường, tránh sát sanh.
Bên cạnh mặt tích cực của việc ăn chay thì theo các chuyên gia dinh dưỡng,
Ăn chay cũng có nhiều hạn chế nếu ăn không đúng cách.
Đồng thời, các thực phẩm chay giả mặn được đóng gói sẵn cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Với các cái thực phẩm ăn chay mà được đóng gói sẵn.
Thì ở trong đó có nhiều muối, nhiều đường, nhiều dầu ăn, rất là không tốt cho sức khỏe.
Thực sự nếu mà ăn chay đúng cách thì cũng phải đảm bảo là 4 nhóm thực phẩm.
Trong đó có chất đạm, chất bột đường, chất béo và chất rau.
Và đặc biệt là nhóm béo thì tất cả mọi người đều suy nghĩ là.
Tôi ăn dầu thực vật, tôi không ăn mỡ động vật thì tôi không bị béo phì.
Nhưng không phải thế.
Nếu như mình xào, mình cho thật nhiều dầu ăn vào và mình nói là ăn chay.
Thì vẫn không tốt cho sức khỏe và vẫn gây béo phì và tiểu đường.
Các chuyên gia dinh dưỡng cũng khuyến cáo.
Trẻ em và người có bệnh chỉ nên ăn chay xen kẽ các ngày trong tuần.
Vì ăn chay trường, cơ thể sẽ bị thiếu các axit amin thiết yếu.
Chỉ lấy được từ đạm động vật.
Vậy, ăn chay có tốt cho sức khỏe hay không sẽ tùy thuộc vào nhiều yếu tố.
Đặc biệt là cách mà bạn ăn.